Tỉnh ủy Trà Vinh tổ chức hội nghị sơ kết 3 năm thực hiện chỉ thị 05 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh học tập.
Và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh và khen thưởng cho 74 tập thể, cá nhân đã có thành tích xuất sắc.
Trong học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh trong năm 2019.
3 năm qua, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Trà Vinh đã ban hành kế hoạch và chỉ đạo thực hiện các chuyên đề toàn khóa.
Chuyên đề hàng năm, đưa việc học tập làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh vào nghị quyết của các cấp ủy chính quyền.
Từ đó đã tạo ra nhiều mô hình thiết thực từ trong các cấp ủy Đảng đến các đoàn thể, các tổ chức chính trị.
Xã hội và lan tỏa ra quần chúng nhân dân, tạo thành phong trào sâu rộng.
Qua đó, hội nghị đã giới thiệu 10 mô hình nổi bật trên các lĩnh vực để rút kinh nghiệm, nhân rộng và trao tặng 74 bằng khen.
Của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh cho 43 tập thể và 31 cá nhân đã có thành tích xuất.
Sắc trong học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh trong năm 2000.